Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, sau khi tiến hành phun hóa chất khử trùng.
Diệt khuẩn tại trụ sở làm việc và các điểm giao dịch.
Công ty Điện lực Quảng Trị đã khai thác chức năng của camera nhiệt.
Để đo thân nhiệt của khách tại các điểm giao dịch.
Bên cạnh việc chuẩn bị nước khử trùng và khẩu trang miễn phí.
Điện lực Quảng Trị có sáng kiến sử dụng các camera nhiệt hồng ngoại FLE6.
Lắp đặt tại các phòng giao dịch.
Camera này có khả năng kiểm tra nhiệt độ cơ thể người từ xa một cách chính xác.
Và được kết nối với màn hình để khách hàng dễ theo dõi.
Công ty cũng thường xuyên kiểm tra bảo đảm việc cung cấp điện liên tục.
Ổn định cho các trung tâm y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là tại các khu vực bệnh viện chuyên khoa lao và bệnh phổi tỉnh.
Địa điểm tiếp nhận các trường hợp nghi nhiễm bệnh dịch.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng khuyến cáo hướng dẫn khách hàng sử dụng hình thức giao dịch trực tuyến.
Để bảo đảm an toàn tiện lợi cho người dùng.